Tỉnh lộ 9, tuyến giao thông huyết mạch nối liền hai huyện vùng sâu Krông Bông với huyện Krông Pắc và quốc lộ 26 đoạn qua tỉnh Đắk Lắk.
Có ý nghĩa hết sức quan trọng đối với sự phát triển kinh tế xã hội của huyện vùng sâu, vùng xa, căn cứ cách mạng Crong Bông.
Thế nhưng trong đợt mưa lũ vào tháng 11 năm 2016 đã làm cây cầu Cư Păm bắc ngang qua sông Krông Anna nằm trên tuyến tỉnh lộ này.
Bị sập một nhịp tạo hình chữ V, gây ách tắc giao thông và mất an toàn giao thông.
Trong khi chờ nguồn vốn để xây dựng cây cầu mới, ngành giao thông vận tải tỉnh Đắk Lắk đã khắc phục tạm bợ cây cầu gãy này.
Khiến việc lưu thông của người dân qua đây gặp nhiều khó khăn, đặc biệt tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn khi mùa mưa lũ đang cận kề.
Ngay sau khi cầu sập, Sở Giao thông Vận tải Đắk Lắk đã gia cố cầu Cư Păm tạm thời bằng cách bắc cầu tạm vượt điểm gập.
Có tải trọng dưới 3 tấn và chiều cao giới hạn 2 mét chỉ dành cho xe con, tải nhỏ, xe máy và người đi bộ.
Từ đó đến nay, việc vận chuyển hàng hóa, nông sản, nguyên vật liệu của người dân gặp rất nhiều khó khăn.
Trước mà cái cầu chưa hư á thì xe thì đi qua đi lại thì xe vẫn đi lưu thông bình thường.
Cái sau này từ khi cái cầu hư đến giờ xe giờ là phải độ chế đi qua đi lại rất khó khăn.
Hiện sản phẩm nông nghiệp của bà con làm ra giá thành đều giảm từ 10 đến 20% do cước vận chuyển xa.
Một số phương tiện vận tải lớn không mở tuyến đến huyện, nông sản của người dân làm ra thị trường bị tư thương ép giá.
Từ khi mà cái cầu sập thì nó hạn chế đến cái tốc độ phát triển kinh tế xã hội, mà đặc biệt.

Có thuận lợi trong phát triển kinh tế cũng như cái sinh hoạt đời sống nó được phát triển hơn.
Theo tính toán, tổng mức đầu tư xây dựng cầu Cư Păm dự kiến gần 80 tỷ đồng là ngoài khả năng nguồn ngân sách của tỉnh.
Vì vậy, trong thời gian qua, Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã có văn bản gửi Thủ tướng Chính phủ và các bộ ngành trung ương.
Đề nghị hỗ trợ kinh phí đầu tư nhưng đến nay vẫn chưa được giải quyết.
Cầu Cư Păm hiện nay đang bị hư hỏng và xuống cấp nghiêm trọng.
Không chỉ ảnh hưởng đến việc vận chuyển hàng hóa, nông sản và cuộc sống của người dân trong vùng mà còn tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông rất lớn.